Ngân hàng Nhà nước vừa công bố số liệu nợ xấu. Nếu tính cả khoản nợ xấu do Công ty Quản lý Tài sản của các tổ chức tín dụng Việt Nam VAMC quản lý, nợ xấu nội bảng và nợ tiềm ẩn thì tỷ lệ nợ xấu toàn hệ thống có khả năng lên đến gần 9%.
Theo đại diện Ngân hàng Nhà nước, đến cuối năm 2016, tỷ lệ nợ xấu nội bảng của hệ thống tổ chức tín dụng là 2,4.
Tuy nhiên, quá trình triển khai cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng cho thấy hệ thống các tổ chức tín dụng còn nhiều tồn tại hạn chế.
Trong dự thảo lần 1 liên quan đến luật hỗ trợ tái cơ cấu các tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu.
Ngân hàng Nhà nước cho rằng hiệu quả kinh doanh chưa cao do hoạt động kinh doanh gặp nhiều khó khăn, áp lực xử lý nợ xấu, chi phí dự phòng rủi ro lớn.
Dẫn đến tình hình tài chính của nhiều tổ chức tín dụng gặp khó khăn.
Nhiều tổ chức tín dụng có kết quả kinh doanh thua lỗ. Tỷ lệ nợ xấu kiểm soát ở mức dưới 3% nhưng đang xu hướng tăng trở lại về quy mô.
Tính đến cuối năm 2016, tỷ lệ nợ xấu do VAMC quản lý và nợ tiềm ẩn thành nợ xấu có khả năng lên đến 8,86% tổng dư nợ.
Do khâu xử lý tài sản bảo đảm và xử lý nợ xấu còn nhiều khó khăn, vướng mắc chưa được giải quyết.